đây là sự điều chỉnh chính sách đầu tiên của tân thủ tướng morrison sau khi ông nhậm chức

sau bốn năm nhằm giảm áp lực đối với quỹ lương hưu trước tình trạng dân số giả hóa
thủ tướng morrison cho rằng kế hoạch tăng tuổi về hưu tới bảy mươi hiện không còn cần thiết nữa
và khi tuổi về hưu lên ngưỡng sáu mươi bảy tuổi vào năm hai nghìn hai mươi ba thì sẽ dừng lại
thủ tướng morrison cho biết quyết định này được đưa ra sau khi ông tham vấn một số thành viên trong nội các
và vào tuần tới chính phủ australia sẽ chính thức phê chuẩn quyết định này